Qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi. Qua kiểm tra phát hiện dưới thùng xe khách một thùng hàng với đủ loại súng bắn điện, súng bắn đạn bi, trong đó có 8 khẩu súng dài, 10 khẩu súng ngắn, 22 hộp tiếp đạn cùng nhiều loại đạn khác.
Đây là những loại súng có tính sát thương cao.
Tài xế xe khách cho biết, trước đó một người lạ gửi thùng hàng vào thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện cơ quan công an đã lập biên bản thu giữ lô hàng, tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.